Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa mới tiến hành bắt tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Ngọc Tuyên, sinh năm 1959 và Lê Thị Tuyết, sinh năm 1990.
Đều trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh, với hành vi lừa chạy việc vào các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Nghệ An với chi phí từ 200 triệu đến 300 triệu đồng.
Lợi dụng lòng tin của các bị hại, hai đối tượng này đã lừa xin việc cho 8 người với số tiền 2,8 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra công an tp Vinh mở rộng điều tra.